Ngay từ khi dịch bệnh COVID-19 bùng phát trở lại, tỉnh Bình Định đã lập các chốt kiểm tra phòng chống dịch tại các điểm giáp với các tỉnh lân cận.
Các chốt kiểm dịch duy trì hoạt động 24 trên 24 giờ nhằm ngăn chặn dịch bệnh xâm nhập, đồng thời tiếp nhận cách ly công dân trở về từ vùng dịch.
Mời quý vị cùng đến với ghi nhận sau đây của phóng viên truyền hình nhân dân tại Bình Định.
Đây là số công dân Bình Định trở về từ vùng dịch ở hai tỉnh Quảng Nam và thành phố Đà Nẵng.
Hầu hết đều là sinh viên đang học tại các trường đại học tại Đà Nẵng.
Các trường ngừng dạy học nên sinh viên vượt gần 300 km bằng xe máy trở về quê.
Để bảo đảm an toàn và ngăn chặn dịch bệnh COVID-19, ngay từ cửa ngõ phía Bắc của tỉnh Bình Định đã có chốt kiểm soát dịch trên đèo Bình Đê.
Thực hiện chức năng kiểm tra, giám sát y tế, kiểm soát từng người vào địa bàn.

Để bảo đảm an toàn, tránh lây nhiễm chéo, đơn vị đã triển khai lực lượng quân y và các tổ chuyên trách phòng chống dịch COVID-19 thực hiện nhiệm vụ tại khu vực cách ly, tuần tra, canh gác bảo đảm nghiêm túc, chặt chẽ. Đảng ủy ban chỉ huy trung đoàn triển khai nhiều.

Cách ly tập trung, 966 trường hợp cách ly tại nhà và nơi lưu trú. Địa phương này chưa ghi nhận trường hợp nào dương tính với SARS-CoV-2.